Liên quan đến những vụ phá rừng trôn gỗ thông sang nhượng đất rừng trái phép ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Mà truyền hình nhân dân và một số cơ quan báo chí đã phản ánh trong thời gian qua.
Tỉnh Lâm Đồng hiện đang tiến hành thanh tra toàn diện các dự án liên quan đến rừng ở huyện Bảo Lâm.
Lãnh đạo tỉnh đã yêu cầu xem xét lại quy trình cấp phép và quản lý các dự án liên quan rừng.
Vì thực hiện những thủ tục đầu tiên là Sở Kế hoạch Đầu tư.
Nhưng sau đó là trách nhiệm của các ngành như tài nguyên môi trường, nông nghiệp và phát triển nông thôn và địa phương có dự án.
Thực tế trong khoảng 10 năm nay, Bảo Lâm là điểm nóng vi phạm luật bảo vệ rừng với nhiều chiêu thức phá rừng.
Không chỉ khai thác lâm sản mà là sang nhượng chia cắt xé nhỏ dự án thành nhiều chủ đầu tư nhưng không làm thủ tục pháp lý.
Những vụ vi phạm quản lý bảo vệ rừng cũng không đơn giản là do người dân vi phạm nhỏ lẻ.
Mà là chủ dự án được giao diện tích rừng lớn từ vài chục đến cả trăm.